Thưa quý vị, hãng thông tấn nhà nước Triều Tiên vừa cho biết nỗ lực thứ hai của nước này trong việc phóng vệ tinh do thám đã thất bại do lỗi xảy ra trong quá trình bay ba giai đoạn của tên lửa.
Cơ quan hàng không vũ trụ nước này cho biết Triều Tiên sẽ tiến hành nỗ lực thứ ba vào tháng 10.
Thông tin trên được hãng thông tấn nhà nước Triều Tiên phát đi sau khi quân đội Hàn Quốc tuyên bố rằng Triều Tiên đã phóng một tên lửa tầm xa mà nước này nói là tên lửa đẩy không gian về phía nam.
Từ cơ sở Tongchang-ri vào lúc 3 giờ 50 phút sáng ngày 24 tháng 8 theo giờ địa phương.
Hãng tin Kyodo cho biết thêm rằng chính phủ Nhật Bản thông báo vào sáng sớm ngày 24 tháng 8, Triều Tiên đã phóng một vật thể được cho là tên lửa đạn đạo.
Trong ngày đầu tiên của lịch trình phóng vệ tinh mà Bình Nhưỡng từng thông báo trước đây.
Cảnh báo khẩn cấp được ban bố sau đó nhanh chóng được dỡ bỏ. Vụ phóng không gây thiệt hại cho Nhật Bản cũng như khu vực xung quanh.